Tại thành phố Đà Nẵng và Hội An, một nhóm bạn trẻ đã sáng tạo và cho ra đời một loại bánh mì mới độc đáo mang tên bánh mì yêu nước.
Những chiếc bánh mì không chỉ tạo ấn tượng đối với người dân và du khách.
Mà còn là những xuất quà tặng miễn phí ấm tình người đối với những người lao động khó khăn.
Hơn một tháng qua, người dân và du khách ở Đà Nẵng bắt đầu biết đến bánh mì yêu nước.
Một loại bánh mì không chỉ ngon mà còn mang nhiều thông điệp thiêng liêng.
Sau một thời gian về ảnh hưởng của dịch Covid và bão lũ ở miền Trung.
Thì bọn em muốn có một cái thông điệp đến với tất cả mọi người.
Mà thông qua những chiếc bánh mì mang màu sắc cờ đỏ sao vàng.
Để muốn động viên tinh thần của toàn thể người dân miền Trung.
Hoặc là toàn thể những người dân Việt Nam mình là cố gắng kiên cường để chống lại bão lũ, dịch bệnh, thiên tai.
Em cảm thấy là chất lượng bánh mì rất là ngon.
Từ màu sắc, hình dáng tới lại những cái nguyên liệu ở trong đó thì cảm thấy là tươi.
Và nó được làm từ những thành phần thiên nhiên.
Với lại là ở bên này thì nó có một cái thông điệp rất là ý nghĩa là.
Kể từ khi bánh mì yêu nước có mặt ở Đà Nẵng và Quảng Nam.
Cũng đã giúp hàng trăm lượt người lao động khó khăn trên địa bàn.
Có thêm những bữa ăn miễn phí khiến họ cảm thấy ấm lòng hơn.
Tôi đi ve chai.
Cô đi qua là thấy họ phát bánh mì miễn phí.
nói là họ phát bánh mì miễn phí anh em ai mà khó khăn thì vô đây
Em ai mà khó khăn thì vô đây.
Hiện tại ngoài việc đều đặn ngày hai buổi vừa bán bánh mì vừa làm từ thiện.
Nhóm bạn trẻ quyết định trong thời gian tới sẽ phát bánh mì vào buổi tối cho những người vô gia cư.
Và những người làm việc ban đêm trên địa bàn nhằm chia sẻ phần nào những khó khăn với cộng đồng.